Sau đợt bão lũ vừa qua, gạo cứu trợ đã được cấp tới các địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề và gặp nhiều khó khăn ở miền Trung.
Tuy nhiên, những ngày qua, nhiều người dân ở Phú Yên lại bất bình trước việc cán bộ thôn tổ chức phân chia gạo không đúng với số lượng thông báo và trả lại phần gạo đã nhận cho chính quyền.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ông Đoàn Bá, thôn Phú Khê 2, xã Hòa Xuân Đông, huyện Đông Hòa là một trong những hộ nghèo tại địa phương bị ảnh hưởng nặng trong cơn bão số 12 vừa qua.
Gia đình có 4 nhân khẩu, riêng ông Bá mắc bệnh hiểm nghèo, phải chạy ăn từng bữa. Thế nhưng ông cũng chỉ được nhận 10 kg gạo trong đợt này.
Báo chí và đài điện nghe nói rất rõ ràng, nhưng mà thực tế riêng tôi là một cái hộ là nhà trắc mái và đau bệnh tay chân nứt hết.
Cả bên hội thập chữ đó cũng vô cũng nói là để tài trợ giúp cho bác, nhưng mà thực tế ra nói thì có mà ở thì không.
Đây là những hộ dân mang gạo trả lại thôn.
Sau khi phát hiện gạo được hỗ trợ thấp hơn nhiều so với các hộ khác cùng thời điểm.
Những hộ dân này chỉ được hỗ trợ mỗi hộ 10 kg, ít hơn những hộ khác 5 kg. Người 15 kg lận chị về chị kêu đi là mấy cái con phụ nữ trong thôn này.
Nó nói chị là chị đừng có hỏi chị tào lao chỗ đình, chị đưa cái dây mờ vô chị nhận 60 kg đi. Chị nói thôi đỡ tao có cái dây nhỏ là mày đưa chị vô chị đưa xã là mấy đứa nó không cho. Nó nói chị cứ bỏ túi đem về nhà đi mà tổ chị là phát. Đó chứ còn chị đưa tờ giấy nhỏ vô nữa mấy ổng ra mấy ông kinh ra, mấy ông kinh ra là nó biểu chị vậy.
Là nó rinh bao gạo lên là chị chở về dưới này là trong tổ của chị 6 người là người ta không đồng ý.
Người ta nói tại sao 15 kg mà sao chị nhận có 10 kg là bắt chị chữa làm lên trả.
Theo Nghị định số 136 của Chính phủ về quy định chính sách trợ giúp xã hội đối với đối tượng bảo trợ xã hội.
Đối tượng nhận gạo là các gia đình có hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng thiên tai.
Ưu tiên các hộ nghèo, hộ chính sách, bảo trợ xã hội, hộ gia đình bị thiệt hại nặng do thiên tai.
Với mức hỗ trợ gạo là 15 kg một người một tháng.
Còn đây là danh sách nhận gạo của thôn Phú Khê 2 với gần 100 hộ.
Hộ ít nhất 15 kg và nhiều nhất là 60 kg.
Và theo danh sách này, không có bất kỳ một hộ dân nào chỉ nhận được 10 kg gạo như thực tế họ đã nhận.
Ủy ban nhân xã xem xét giải quyết vừa cái việc mà hộ gia đình mà như trong việc mà như nhận 10 ký trên một hộ.
Đó là như cái việc đó là như Ủy ban dân xã không bao giờ chỉ đạo việc này.
Ủy ban nhân xã là chỉ đạo yêu cầu hộ bao nhiêu khẩu nhận trên một tháng là nhận đúng theo thành phần số ký đấy.
Chứ không được là như là gọi là dàn trải cho là như các hộ khác.
Đó là như chỗ Ủy ban nhân xã là như chỉ đạo như thế.
Hộ gia đình có giấy mời của Ủy ban nhân xã mới lên đi cho nhận.
Còn không có giấy mời, nếu mà nhận thay nhận thế thì Ủy ban nhân dân xã sẽ xem xét giải quyết sau theo quy định.
Theo báo cáo.
Ủy ban nhân dân xã Hòa Xuân Đông, trong cơn bão số 12 vừa qua, tại thôn Phú Khê 2 có hai nhà bị sập hoàn toàn.
Bốn nhà tốc mái từ 70% đến 100%, ba trại vịt thiệt hại nặng.
Toàn thôn có 468 hộ với 2.197 nhân khẩu, nhưng hầu hết người dân đều gặp khó khăn sau bão.
Đặc biệt là những hộ nghèo rất cần được hỗ trợ lương thực.
Nguyên nhân vì đâu dẫn đến những bức xúc của người dân trong việc cấp phát gạo hỗ trợ của nhà nước sau bão?
phóng viên truyền hình nhân dân sẽ tiến hành tìm hiểu
Tiếp tục đề cập đến vấn đề này.